Mặc dù Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc viết rằng chỉ để lại vài lời tóm tắt vài việc thôi.
Thế nhưng lịch sử đã chứng minh di trúc của người là một văn kiện lịch sử vô giá.
Có ý nghĩa lý luận và thực tiễn sâu sắc.
Điều đáng chú ý là xuyên suốt trong toàn bộ di trúc là một tinh thần nhân văn.
Tình cảm yêu thương con người sâu sắc, có ý nghĩa quan trọng trong việc củng cố khối đại đoàn kết toàn dân. Khu di tích Phủ Chủ tịch là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sống và làm việc những năm tháng cuối đời. Bắt đầu vào lúc 9 giờ sáng ngày 10 tháng 5 năm 1965, vào lúc dịp kỷ niệm.
Nhật lần thứ 75 của người, Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt bút viết những dòng di chúc đầu tiên mà lúc đó người gọi là tuyệt đối bí mật. 4 ngày tiếp sau đó, người đã dành mỗi ngày 1 đến 2 tiếng để viết. Sau này, vào mỗi dịp sinh nhật.
Hàng năm, Bác lại đem bản di chúc ra xem lại, bổ sung cho phù hợp với tình hình mới của đất nước.
Lần cuối cùng Bác viết và chỉnh sửa vào ngày 10 tháng 5 năm một nghìn.
Đáng quý nhất là những dòng cuối cùng trong di chúc vẫn là một tấm lòng dành cho nhân dân đất nước.
Tôi để lại muôn vàn tình thân yêu cho toàn dân, toàn Đảng, cho toàn thể bộ đội, các cháu thiếu niên và nhi đồng.
Lời căn dặn của Người không chỉ được lưu giữ ở trên những trang giấy, bút tích mang tính lịch sử.
Mà được khẳng định và phát huy qua thực tiễn xây dựng đất nước 50 năm qua.
Chúng ta luôn luôn trân trọng và đi theo những cái gì mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vạch ra trong bảy di chúc của người.
Trong những năm qua thì là Đảng và Chính phủ đã luôn luôn quan tâm đến đời sống của các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là nâng cao đời sống của nhân dân lao động.
Và như các đồng chí biết là tất cả những cái chương trình, những cái gọi là xóa đói giảm nghèo.
Rồi là đi vùng sâu vùng xa, đấy, tất cả những cái đấy là càng ngày càng nâng cái đời sống nhân dân lên một bước mới.
Tôi hy vọng là với sự cố gắng của toàn Đảng toàn dân như vậy.
Thì nhất định là chúng ta sẽ xây dựng được đất nước Việt Nam hòa bình, dân chủ, độc lập, ấm no và hạnh phúc.
Nhiều phong trào hoạt động cụ thể được triển khai rộng khắp ở các cấp các ngành.
Ở các lĩnh vực, ngành nghề, ở các đối tượng thuộc mọi tầng lớp nhân dân.
Có thể kể đến việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đã trở thành một việc làm thường xuyên tự giác trong mọi hoạt động của đơn vị.
Đời sống nhân dân không ngừng được Đảng và Nhà nước ta quan tâm chăm lo.
Thực hiện theo đúng nguyện vọng mong muốn của người, dân tộc được độc lập tự do, mọi người được ấm no hạnh phúc.
Qua 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Thì Đảng ta, mà cụ thể là Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo.
Và thực hiện một cách khá toàn diện những cái lời dặn của Bác trong di chúc.
Cả về xây dựng Đảng, cả về phát triển kinh tế xã hội.
Cả về chăm lo đời sống của nhân dân.
Cả về xóa đói giảm nghèo, cả về bảo vệ Tổ quốc.
Bản di chúc là sản phẩm kết tinh tư tưởng đạo đức và tâm hồn cao đẹp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là nguồn động viên cổ vũ lớn, là sự chỉ dẫn quan trọng để quân và dân ta tiến lên.
Giành những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Và tiếp tục con đường xây dựng đất nước trong thời kỳ hội nhập.
Sự nỗ lực cố gắng của thế hệ hôm nay không chỉ là làm theo nguyện vọng của Bác trước lúc đi xa.
Mà còn là phát huy phát triển những vấn đề mang tính thời đại.
Vì sự phát triển của dân tộc trong tình hình mới.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.